Một người đàn ông tự nhận là bác sĩ, giảng viên của khoa vật lý trị liệu phục hồi chức năng của Bệnh viện Nhi đồng 2 Thành phố Hồ Chí Minh để lừa bệnh nhân, cung ứng dịch vụ tập vật lý trị liệu cho bệnh nhi nhiều năm liền.
Cụ thể, vào ngày 30 tháng 5, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin về vụ việc ông Nguyễn Quốc Thắng tự xưng là bác sĩ, giảng viên của khoa vật lý trị liệu, phục hồi chức năng của Bệnh viện Nhi Đồng 2 để cung ứng dịch vụ tập vật lý trị liệu cho bệnh nhi.
Theo đó, vào tháng 10 năm 2023, con của bà VXM là bé LAT sinh năm 2023 được chẩn đoán viêm phổi, co giật, nghi ngờ động kinh và nhập viện điều trị nội trú tại khoa nội thần kinh Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Tại đây, bà VXM đã gặp ông Nguyễn Quốc Thắng tới điều trị cho một bệnh nhi khác cùng phòng với con bà.
Ông Thắng đã tiếp cận bà M và giới thiệu với bà M, ông là bác sĩ, giảng viên của khoa vật lý trị liệu phục hồi chức năng của bệnh viện.
Sau đó ông Nguyễn Quốc Thắng và bà VXM thỏa thuận.
Ông Thắng sẽ giúp tập vật lý trị liệu cho bé vào khung giờ cố định tại bệnh viện.
Thực hiện thỏa thuận nói trên, ông Thắng đã tập vật lý trị liệu cho bé liên tục trong 7 ngày tại bệnh viện.
Sau khi bé ra viện, ông Thắng tiếp tục tới nhà riêng để tập cho bé.
Bà VXM cho biết, ngày 11 tháng 3 năm 2024, trong khi ông Nguyễn Quốc Thắng đang điều trị tại nhà cho bé LAT, bà VXM phát hiện bé tím tái và nằm bất động trên giường không phản ứng.
Gia đình lập tức đưa bé đi cấp cứu lúc 16 h ngày 11 tháng 3 tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 trong 7 ngày.
Sau đó bé đã tử vong vào ngày 18 tháng 3.
Nhận được đơn của bà VXM tố cáo ông Nguyễn Quốc Thắng giả danh bác sĩ khoa phục hồi chức năng của Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Nhận điều trị tại nhà cho con gái của bà là bé LAT, sinh năm 2023, thanh tra Sở Y tế đã làm việc với các cá nhân và các bên liên quan.
Qua làm việc với các bên liên quan, Thanh tra Sở Y tế nhận thấy ông Nguyễn Quốc Thắng hành nghề khám bệnh chữa bệnh khi chưa có chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh theo quy định.
Đối tượng có dấu hiệu giả danh nhân viên Bệnh viện Nhi Đồng 2 tiếp cận bệnh nhân để hành nghề khám bệnh chữa bệnh nhằm mục đích vụ lợi, vi phạm pháp luật hình sự.
Trước đó vào ngày 27 tháng 5, Thanh tra Sở Y tế cũng đã làm việc với ông Nguyễn Quốc Thắng.
Tại đây, ông Thắng cho biết ông chỉ có văn bằng tốt nghiệp trình độ chuyên môn trung cấp điều dưỡng, không có chứng chỉ hành nghề vật lý trị liệu.
Sau quá trình thực hiện tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, ông Thắng thường xuyên vào bệnh viện để tiếp cận người nhà các bệnh nhi để tìm hiểu và đề nghị tập vật lý trị liệu cho các bé có nhu cầu.
Được biết, từ năm 2018 đến năm 2023, ông Thắng có thực hiện tập vật lý trị liệu cho các bé tại các khoa nội thần kinh và khoa nhiễm của Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Tuy nhiên, ông Thắng không thừa nhận việc mặc áo blue và tự xưng danh là bác sĩ, giảng viên của Bệnh viện Nhi Đồng 2 và cho rằng bé T trở nặng trước khi ông đến tập vật lý trị liệu theo lịch hẹn của gia đình.
Theo báo cáo của Bệnh viện Nhi đồng 2, năm 2018, Bệnh viện Nhi đồng thành phố có cử điều dưỡng Nguyễn Quốc Thắng tham gia lớp đào tạo công tác chăm sóc người bệnh ngoại thần kinh tại khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 2 từ ngày 31 tháng 12 năm 2017 đến ngày 31 tháng 1 năm 2018.
Tuy nhiên, hiện nay ông Nguyễn Quốc Thắng không phải nhân viên bệnh viện.
Trước sự việc trên, Bệnh viện Nhi đồng thành phố có báo cáo, bệnh viện có ký hợp đồng lao động thời hạn 12 tháng với ông Nguyễn Quốc Thắng vào năm 2017.
Tuy nhiên, bệnh viện đã có quyết định số 437 ngày 31 tháng 7 năm 2018 chấm dứt hợp đồng lao động với ông Nguyễn Quốc Thắng kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2018.
Theo thông tin mới nhất, Hội đồng chuyên môn của Bệnh viện Nhi đồng 2 đã họp và xác định nguyên nhân tử vong trường hợp này là ngưng tim, ngưng thở trước nhập viện, sốc nhiễm trùng từ đường hô hấp, viêm phổi hít, hội chứng nguy kịch hô hấp cấp, tật não láng, hội chứng Pierre Robin.
Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm đang củng cố hồ sơ để chuyển thông tin vụ việc đến cơ quan cảnh sát điều tra để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu Bệnh viện Nhi Đồng 2 tổ chức tiếp xúc với gia đình bệnh nhi để giải thích về bệnh lý nền, quá trình theo dõi, điều trị trước đó và quá trình tiếp nhận cấp cứu, điều trị khi bệnh nhi trở nặng để gia đình hiểu rõ.
Đồng thời rà soát việc thực hiện khuyến cáo triển khai hoạt động đảm bảo an ninh trật tự tại các bệnh viện theo công văn số 3303 ngày 17 tháng 4 năm 2024 của Sở Y tế.
Bệnh viện cũng cần nghiêm túc rút kinh nghiệm công tác quản lý người bệnh và quản lý người lạ ra vào bệnh viện, nhất là tại các khoa nội thần kinh, khoa nhiễm và những khoa có bệnh nhân cần tập vật lý trị liệu.
Cần phải có thêm giải pháp hiệu quả giúp kịp thời phát hiện và ngăn chặn những kẻ xấu giả danh nhân viên bệnh viện để.